Sau 6 tháng tạm lắng thì những ngày này nguồn nước tại hệ thống thủy lợi Ngàn Trươi, Cẩm Trang lại chuyển sang màu đỏ đục, bốc mùi hôi thối, khiến hàng nghìn hộ dân vô cùng lo lắng.
Bởi nguồn nước này trực tiếp phục vụ việc tưới tiêu, sản xuất và sinh hoạt cho người dân của 6 huyện vùng hạ du nằm ở cuối kênh thủy lợi.
Khoảng 5 ngày nay, nước chuyển từ trong xanh sang màu đỏ đục, nổi váng dầu và bốc mùi hôi thối.
Đây là lần thứ ba trong năm 2019, nguồn nước tại thủy lợi Ngàn Trươi xuất hiện màu đỏ đục.
Hiện toàn bộ người dân thuộc 6 xã vùng hạ du huyện Vũ Quang và Đức Thọ đang đứng trước nguy cơ thiếu nước sạch để sinh hoạt. Cái mùa này là nó trong trong lắm, trẻ con hoặc là vừa tuổi hoặc là như bọn tôi cũng ra tắm giặt bình thường mà. Nhưng còn bây giờ thì.
Như thế này thì không ai dám, kể cả rửa ráy nó không dám. Huyện đề nghị nhà máy nước là dừng hút cái nước thô từ cái nguồn nước hiện tại, tức là trên cái phần thượng nguồn của đập dâng. Mức độ độc hại của cái nguồn nước thì đề nghị bà con là tạm thời là không dùng để tắm rửa trên cái nước đỏ đó. Theo số liệu quan trắc, nguồn nước tại thủy lợi Ngàn Trươi có các thông số như sắt, amoni, CO, COD vượt ngưỡng.
Đặc biệt, thông số sắt lấy mẫu ở khu vực tầng đáy lòng hồ cao hơn 3,39 lần so với quy định cho phép.
Theo quan sát của chúng tôi thấy rằng thì có một số các cái vỉa sen kẹp có cái dạng như kiểu sắt non có màu vàng ở trong các cái khe đất, trong các cái khe đá ở xung quanh lòng.

Tỉnh Hà Tĩnh và các sở ban ngành đang tiếp tục kiểm tra lấy mẫu nước phân tích để tìm ra nguyên nhân cuối cùng dẫn đến thực trạng ô nhiễm này.
Đồng thời cũng khuyến cáo người dân không nên sử dụng các nguồn nước ô nhiễm để sinh hoạt, tắm rửa.